các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cùng bàn về chủ đề kiểm soát công nghệ trong sản xuất kinh doanh. Và vị khách mời sẽ đồng hành trong chương trình ngày hôm nay xin được giới thiệu ông Nguyễn Quân, Chủ tịch của Hội Tự động hóa Việt Nam. Vâng, xin chào quý vị khán giả. Vâng ạ, cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước khi chúng ta đi vào nội dung chính của chương trình thì xin mời ông Nguyễn Quân cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây.
Là doanh nghiệp trong lĩnh vực y tế, việc đổi mới trang thiết bị phục vụ hoạt động sản xuất là nhu cầu thường xuyên của doanh nghiệp này.
Trước đây, doanh nghiệp phải tự mày mò tìm kiếm nguồn cung công nghệ.
Chủ yếu là từ nước ngoài.
Do Việt Nam thiếu những quy định, hướng dẫn cụ thể về công nghệ.
Nào được chuyển giao.
Thời đó thì vì không có luật và vì nó cũng là rất là mơ hồ.
Cho nên là chúng tôi cũng là cũng ở cái dạng là mơ hồ theo.
Một là có thể mất vì không ai bảo vệ cho mình.
Hai là có thể là cái công nghệ đó bị lạc hậu, chúng tôi cũng không biết.
Vì không có hội đồng thẩm định, không có ai giám sát, không có ai chỉ bảo.
Tức là lúc đó là như kiểu là người đi trong bóng tối.
Đây là thực trạng chung của nhiều doanh nghiệp Việt Nam.
Trong khi doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam.
Chiếm số đông với nguồn lực còn hạn chế.
Để đáp ứng hoạt động sản xuất.
Phần đông doanh nghiệp đã lựa chọn công nghệ cũ hoặc công nghệ chất lượng kém.
Bên cạnh đó, thời gian qua do chưa có những quy định rõ ràng.
Việc kiểm soát công nghệ trong hoạt động đầu tư của doanh nghiệp đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Còn nhiều hạn chế.
Thực tế này đã đặt ra nhiều thách thức.
Năm 2000 người ta đã đưa ra cảnh báo rằng nếu mà cái việc tiếp nhận công nghệ.
Hoặc chuyển giao công nghệ chúng ta không có những quy định rõ ràng.
Thì hoàn toàn là trong một tương lai rất gần.
Chúng ta sẽ trở thành một bãi rác công nghệ.
Cho nên tôi cho rằng các cái quy định về hạn chế công nghệ chuyển giao.
Và cấm các công nghệ chuyển giao vào Việt Nam.
Đặc biệt là những công nghệ lạc hậu, công nghệ tiêu tốn nguyên vật liệu.
Và công nghệ không còn phổ biến ở các nước phát triển và Việt Nam.
Thì tôi nghĩ là rằng đây là một cái hoàn toàn cần thiết.
Khắc phục những hạn chế này.
Luật chuyển giao công nghệ sửa đổi vừa được Quốc hội thông qua.
Đã quy định rõ công nghệ nào hạn chế chuyển giao và công nghệ cấm chuyển giao.
Đồng thời đã bổ sung quy định hạn chế chuyển giao công nghệ.
Từ nước ngoài vào Việt Nam và chuyển giao trong lãnh thổ Việt Nam.
Các công nghệ kèm theo máy móc, thiết bị cũ, hiệu suất năng lượng thấp.
Thảo luật chuyển giao công nghệ sửa đổi thì đã đưa hẳn một chương rồi.
Về cái thẩm định công nghệ, chú trọng đến cái thứ nhất là cái công nghệ.
Cái thứ hai là cái máy móc thiết bị mà đi kèm công nghệ.
Việc hạn chế các công nghệ lạc hậu chuyển giao vào Việt Nam.
Nó sẽ góp phần hoàn thiện cái công tác hậu kiểm.
Công tác kiểm tra kiểm soát các công.

Đầu tư có công nghệ, đặc biệt là những cái công nghệ.
Có tính liên ngành, công nghệ phức tạp và công nghệ có liên quan đến các nhiều lĩnh vực khác nhau.
Luật cũng đã quy định rõ về thẩm định công nghệ trong các dự án đầu tư.
Để ngăn chặn công nghệ cũ, công nghệ lạc hậu, công nghệ gây ô nhiễm môi trường.
Công nghệ gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe con người.
Điểm mới này của luật chuyển giao công nghệ sửa đổi.
Được kỳ vọng sẽ góp phần hạn chế những câu chuyện đáng tiếc xảy ra.
Thưa ông Nguyễn Quân, làm thế nào để Việt Nam không trở thành bãi rác công nghệ của thế giới?
Là mục tiêu mà ngành khoa học công nghệ đặt ra đối với việc kiểm soát nhập khẩu công nghệ.
Trên thực tế thì vấn đề này đang diễn ra như thế nào ở Việt Nam ạ?
Có thể nói là chúng ta là một nước đi sau cái trào lưu công nghệ của thế giới.
Chúng ta từ một nước mà kém phát triển đã trở thành một nước phát triển ở trình độ trung bình.
Việc mà nhà nước đặt ra vấn đề hạn chế nhập khẩu công nghệ lạc hậu.
Và gây ô nhiễm môi trường, tiêu tốn nhiều năng lượng và đã được đặt ra từ rất lâu rồi.
Trong hơn 10 năm qua thì chúng ta thấy là có rất nhiều cái bất cập.
Rất nhiều công nghệ lạc hậu vẫn được nhập khẩu vào Việt Nam.
Chúng ta đang bước vào thế kỷ 21 với cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Nhưng mà rất nhiều doanh nghiệp chúng ta vẫn nhập khẩu những công nghệ của những cái giai đoạn.
Thậm chí là còn lạc hậu hơn nữa.
Và chính đó là một cái tác nhân gây ra cái ô nhiễm môi trường.
Gây ra việc tiêu tốn quá nhiều năng lượng, tiêu hao rất nhiều vật liệu, làm lãng phí cái tài sản xã hội.
Vậy nguyên nhân vì sao mà có rất nhiều máy móc rồi công nghệ lạc hậu vẫn tràn vào Việt Nam một cách thiếu kiểm soát như vậy ạ?
Chúng ta đang ở cái trình độ phát triển thấp so với thế giới.
Vì thế mà có một cái nhu cầu rất lớn là cái nhu cầu thu hút đầu tư.
Và nhu cầu đầu tiên chúng ta thường nói là.
Khi còn khó khăn, còn nghèo đói thì chúng ta là làm sao là ăn no, mặc ấm.
Chưa nghĩ đến việc ăn ngon mặc đẹp.
Vì thế mà khi mà có nhà đầu tư đến thì chúng ta đều rất là tạo điều kiện.
Kể cả là chúng ta cũng phải chấp nhận là họ đưa vào những công nghệ không phải là tiên tiến.
Không phải là công nghệ cao hay là công nghệ thân thiện môi trường.
Trong một giai đoạn dài, nhất là khi chúng ta bắt đầu mở cửa.
Thì điều đó là chúng ta cũng phải tạm chấp nhận.
Nhưng mà sau này khi chúng ta đã phát triển đến một cái mức độ nhất định.
Đã đến lúc chúng ta phải từ bỏ cái tư duy như vậy.
Tôi đánh giá rất cao Bộ Khoa học Công nghệ trong thời gian vừa qua.
Là đã kịp thời trình với Quốc hội ban hành cái luật chuyển giao công nghệ sửa đổi năm 27.
Và góp phần để có thể điều chỉnh được những cái hành vi của doanh nghiệp và các tổ chức cá nhân trong xã hội.
Khi mà người ta nhận chuyển giao công nghệ hoặc là nhập khẩu công nghệ.
Và cũng đã đến lúc chúng ta cũng đã bắt đầu xuất khẩu công nghệ.
Thì cần phải có sự quản lý của nhà nước để đảm bảo là Việt Nam không phải là cái bãi thải công nghệ của thế giới.
Và chúng ta có thể tránh được những cái thảm họa môi trường.
Cũng như là cái năng suất lao động quá thấp mà chúng ta vẫn phải chịu đựng trong rất nhiều thập kỷ vừa qua.
Luật chuyển giao công nghệ sửa đổi thì sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
Luật này thì có quy định như thế nào về kiểm soát việc nhập khẩu công nghệ ạ?
Trong luật này thì Quốc hội cũng đã quy định rất rõ là những công nghệ nào thì được khuyến khích chuyển giao và nhập khẩu.
Công nghệ nào thì phải hạn chế, rồi công nghệ nào thì bị cấm hoàn toàn, kể cả công nghệ nhập khẩu và xuất khẩu.
Và Quốc hội cũng đã giao cho chính phủ là xây dựng cái danh mục các cái công nghệ mà khuyến khích chuyển giao, hạn chế chuyển giao và cấm chuyển giao.
Tuy nhiên là để thực hiện được.
Cái quy định này của luật thì chắc chắn là chính phủ phải ban hành các cái.
Nghị định và các bộ ngành cũng phải ban hành những cái thông tư theo đúng.
Cái quy trình ban hành văn bản quy phạm pháp luật của Việt Nam.
Nhưng mà ban hành văn bản cũng chưa đủ để chúng ta có thể thực hiện thật tốt một cái luật.
Mà vấn đề là tổ chức thực hiện. Làm sao các cơ quan nhà nước, các tổ chức cá nhân trong xã hội đều phải thực hiện một cách nghiêm túc nhất những quy định của luật pháp.
Tránh tình trạng buông lỏng cái quản lý.
Ví dụ tôi nói là trong luật người ta quy định là các cái dự án mà thuộc thẩm quyền phê duyệt của Quốc hội thì phải có một cái hội đồng thẩm định cấp quốc gia.
Mà Bộ Khoa học Công nghệ sẽ phải chủ trì mời các chuyên gia hàng đầu về lĩnh vực đó để thẩm định cái hồ sơ ngay cả từ cái bước là phê duyệt chủ trương đầu tư và sau này là cái bước phê duyệt dự án đầu tư.
Từ trước đến nay thì nhiều khi chúng ta bỏ qua cái giai đoạn này.
Mặc dù là trong luật có quy định như vậy.
Nhưng rất nhiều địa phương, rất nhiều bộ ngành khi mà phê duyệt các dự án đầu tư thì không thể tham khảo ý kiến của các cơ quan chuyên môn về quản lý công nghệ.
Không có nghiên cứu những ý kiến của các chuyên gia về công nghệ.
Vì thế mà nó để lọt vào rất nhiều công nghệ lạc hậu.
Như thế để thực hiện được luật cho nó hiệu quả thì chắc chắn là mọi tổ chức cá nhân đều phải thực hiện nghiêm chỉnh những cái quy định của luật.
Luật đều có quy định rồi.
Vấn đề chúng ta có thực hiện nghiêm túc hay không.
Và các cơ quan quản lý nhà nước có kiểm tra, thanh tra.
Và xử lý hay không.
Vừa rồi thì ông có nêu ra ví dụ liên quan tới việc là chúng ta thẩm định công nghệ trong các dự án đầu tư.
Ông có thể chia sẻ cụ thể hơn là việc chúng ta đưa ra những quy định liên quan tới thẩm định công nghệ trong các dự án đầu tư đó thì hiện tại là đã đem lại được những cái hiệu quả như thế nào?
Chúng tôi nghĩ là bất kể một dự án đầu tư nào mà đã qua cơ quan về quản lý về khoa học công nghệ thẩm định và có ý kiến.
Thì cái mức độ an toàn của nó sẽ cao hơn.
Và chắc chắn là nó tốt cho nhà đầu tư cũng như là cho cộng đồng.
Thì kể từ khi có luật chuyển giao công nghệ thì tôi thấy là chúng ta đã hạn chế được rất nhiều những cái dây chuyền công nghệ hoặc là những cái trang thiết bị mà lạc hậu và gây ô nhiễm.
Và cái này thì ngay cả các doanh nghiệp người ta cũng phải thừa nhận là mặc dù họ cũng có một cái thiệt thòi nào đó.
Ví dụ sử dụng thiết bị mới, công nghệ cao thì cái vốn đầu tư họ phải nhiều hơn.
Rồi họ xử lý môi trường thì tốn kém hơn chi phí sản xuất.
Họ phải nhiều hơn.
Thế nhưng mà nó an toàn hơn cho chính họ.
Và đồng thời nó tạo cái điều kiện thuận lợi hơn cho môi trường của đất nước chúng ta.
Cũng như là đời sống của người dân.
Cho nên là việc ứng dụng những cái công nghệ mà an toàn với môi trường và công nghệ cao, công nghệ tiên tiến.
Thì cần phải có sự vào cuộc của các cơ quan quản lý về mặt công nghệ.
Và các hội đồng thẩm định với các thành phần là các chuyên gia đầu ngành.
Cũng như là các cơ quan chủ quản, quản lý nhà nước.
Về vấn đề đó thì sẽ giúp cho các cái dự án có được một cái đầu vào tương đối an toàn.
Và sau này họ sản xuất sẽ ổn định.
Và điều đó thì góp phần cải thiện cái môi trường đầu tư.
Cũng như là chúng ta cũng có thể yên tâm hơn với các nhà đầu tư.
Vâng, thưa ông.
Vậy thì câu chuyện về những quy định liên quan tới thẩm định công nghệ trong các dự án đầu tư.
Thì được thể hiện như thế nào trong luật chuyển giao công nghệ sửa đổi?
Trong luật này thì đã có quy định rất rõ.
Là việc mà thẩm định các dự án đầu tư nó phải qua hai bước.
Bước đầu tiên là bước mà trong quá trình là quyết định chủ trương đầu tư.
Thì khi mà các nhà đầu tư họ có dự định đầu tư vào một cái dự án nào đó.
Thì họ phải có cái hồ sơ của dự án báo cáo với cơ quan có thẩm quyền.
Ví dụ như những dự án đầu tư mà thuộc thẩm quyền Quốc hội.
Thì họ phải báo cáo với Quốc hội.
Và khi Quốc hội sẽ giao cho các cơ quan về khoa học công nghệ thành lập những hội đồng chuyên gia để tư vấn và thẩm định.
Thì khi tập hợp chuyên gia về lĩnh vực đó ở nhiều cơ quan khác nhau.
Thì các hội đồng đấy họ sẽ nghiên cứu hồ sơ.
Và sau đó thì người ta sẽ tư vấn trở lại cho chủ đầu tư.
Để khi mà nhà đầu tư quyết định là trình cái hồ sơ để phê duyệt.
Thì lúc ấy là nó đã phải rất là đầy đủ rồi.
Trong cái hồ sơ để phê duyệt quyết định đầu tư.
Thì công nghệ là phải rất là chi tiết.
Và khi đó thì cơ quan quản lý lại một lần nữa.
Lại thẩm định cái báo cáo đầu tư của họ.
Để tư vấn cho chính phủ hoặc là cho quốc hội.
Hoặc là cho Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Phê duyệt dự án đó.
Đảm bảo là công nghệ đó không lạc hậu.
Không ô nhiễm môi trường.
Và an toàn đối với người dân.
Với hai bước thẩm định như thế.
Nếu chúng ta thực hiện thật là nghiêm túc.
Thì sẽ đảm bảo cái dự án đầu tư ấy là có hiệu quả.
Về mặt công nghệ.
Tuy nhiên là trong quá trình người ta thực hiện dự án.
Người ta xây dựng nhà xưởng.
Đầu tư máy móc.
Rồi tiến hành sản xuất.
Thì các cơ quan quản lý vẫn phải tiếp tục kiểm tra giám sát họ.
Để xem họ có thực hiện đúng với cái cam kết của họ trong cái báo cáo.
Đầu tư hay không.
Đã được phê duyệt.
Còn nếu như họ có một cái bước nào đó.
Người ta không thực hiện đúng.
Chúng ta phải có cái xử lý rất kịp thời.
Để buộc họ phải tuân thủ những cái quy định của nhà nước.
Trong quá trình đầu tư.
Rất nhiều quy định mà đúng là nếu chúng ta thực hiện được nghiêm ngặt.
Thì chúng ta sẽ phát huy hiệu quả của luật chuyển giao công nghệ sửa đổi này.
Nhưng mà làm thế nào để có thể đạt được cái hiệu quả đó?
Chúng ta cần những giải pháp như thế nào?
Tôi nghĩ là giải pháp đầu tiên là chúng ta phải tuyên truyền cái luật này.
Cho các nhà đầu tư và các cơ quan quản lý của chính chúng ta.
Thứ hai là.
Tôi cho là trong luật chuyển giao công nghệ thì cũng chỉ.
Cái chế tài để xử lý vi phạm.
Thì cũng chỉ dẫn chiếu là theo quy định pháp luật thôi.
Nhưng mà để mà làm được việc này.
Thì chắc là chúng ta phải sửa hai cái luật có liên quan.
Đó là luật xử phạt vi phạm hành chính.
Và luật hình sự.
Để khi mà các cái chủ đầu tư.
Vi phạm mà chúng ta thanh tra kiểm tra.
Thì phải có một cái chế tài rất là nghiêm khắc.
Đừng để họ vi phạm mà chúng ta không xử lý được.
Kể cả bằng biện pháp hành chính và biện pháp hình sự.
Và việc sửa luật ấy.
Thì chúng ta phải xử lý không chỉ là đối với cá nhân.
Mà đối với cả pháp nhân.
Bởi vì nhiều khi.
Có những vụ việc chúng ta đã xử lý rồi.
Nhưng mà không xử lý được pháp nhân.
Và như thế thì người ta.
Chỉ cần thay.
Một vài cá nhân có vi phạm.
Người ta vẫn tiếp tục.
Cái vi phạm đó trong tương lai.
Nhưng nếu đã xử lý được cả về pháp nhân.
Thì chắc chắn là.
Chúng ta có thể rút giấy phép đầu tư.
Chúng ta có thể là.
Kể cả doanh nghiệp.
Và khi đó thì.
Cái luật chuyển giao công nghệ này mới có thể.
Được thực hiện một cách nghiêm minh và triệt để.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Xin cảm ơn chương trình.
Thưa quý vị.
Và các bạn.
Để Việt Nam không trở thành bãi rác công nghệ của thế giới.
Thì luật chuyển giao công nghệ sửa đổi 2015.
Đã có những quy định rất rõ ràng.
Về những công nghệ hạn chế chuyển giao.
Và những công nghệ cấm chuyển giao vào Việt Nam.
Điều này thì sẽ góp phần lành mạnh hóa hoạt động chuyển giao.
Và đổi mới công nghệ trong thời gian tới.
đến đây thì chương trình câu chuyện hội nhập
Cũng xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.